giám đốc bệnh viện nhi trung ương thông tin bệnh nền trong nhi khoa thường thấp hơn nhiều so với người lớn

đợt này chúng ta sẽ tiêm ở nhóm trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi

phó giáo sư điển cho hay ông đề nghị nhóm trẻ mắc bệnh mạng tính như là ung thư bệnh máu hay là bệnh thận
phải được tiêm chủng vaccine covid mười chín và tiêm ở bệnh viện để an tâm hơn trong quá trình tiêm
phó giáo sư điển nhấn mạnh những cháu bé mắc bệnh mạng tính như trên hệ biến dịch đã suy giảm
bệnh nhi lại thường xuyên phải nhập viện điều trị đi lại trong bệnh viện
làm môi trường có nhiều nguy cơ lây nhiễm virus sars cov hai

gửi danh sách đưa trẻ thuộc các nhóm trên tới tiêm tại bệnh viện để đảm bảo an toàn cho các con

và tin tức thực sự trên kênh youtube bản sức khỏe và đời sống
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại